Đúng 23 giờ ngày 31 tháng 1 theo giờ địa phương, tức 6 giờ sáng nay theo giờ Hà Nội, Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland đã chính thức rời Liên minh châu Âu EU, chấm dứt 47 năm là thành viên của Liên minh kinh tế lớn nhất thế giới này.
Khởi động cho các sự kiện kỷ niệm ngày lịch sử này, sáng ngày 31 tháng 1, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã tổ chức một cuộc họp nội các đặc biệt tại thành phố Sunderland, nơi đầu tiên tuyên bố ủng hộ ra đi trong cuộc trưng cầu ý dân năm 2016, một giờ trước thời điểm nước Anh rời khỏi EU.
Thủ tướng Johnson đã phát biểu trên truyền hình kêu gọi người dân hãy hướng đến tương lai.
Đêm ngày 31 tháng 1, tất cả các tòa nhà chính phủ ở khu Whitehall được chiếu sáng, cờ EU được treo trên các cột cờ ở quảng trường Quốc hội ở thủ đô London.
Một đồng hồ đếm ngược xuất hiện trước cửa số 10 phố Downing để đánh dấu việc nước Anh rời khỏi EU.
Như vậy, nước Anh sẽ tiếp tục bước vào giai đoạn chuyển tiếp kéo dài 11 tháng, tiếp tục các quyền lợi cũng như nghĩa vụ như khi là thành viên EU, nhưng không còn tiếng nói hay đại diện trong các thể chế chính trị của EU.